Hãng thông tấn Yonhap dẫn nguồn tin từ quân đội Hàn Quốc cho biết, Triều Tiên vừa phóng hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn từ khu vực Sukchon ra vùng biển phía đông của nước này.
Động thái diễn ra trong bối cảnh em gái nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un, bà Kim Yo Jong cảnh báo về việc biến Thái Bình Dương thành trường bắn.
Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết họ phát hiện vụ phóng tên lửa của Triều Tiên trong khoảng thời gian từ 7 giờ đến 7 giờ 11 phút sáng 20 tháng 2 theo giờ địa phương.
Trong khi đó, đài NHK dẫn nguồn tin từ lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản cho biết, Triều Tiên đã phóng 3 vật thể mà có thể là các tên lửa đạn đạo.
Tất cả tên lửa này được cho là đã rơi trong vài phút và rơi xuống khu vực bên ngoài vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản.
Vụ phóng tên lửa của Triều Tiên diễn ra một ngày sau khi Hàn Quốc và Mỹ tiến hành tập trận không quân chung với sự tham gia của ít nhất một máy bay ném bom chiến lược B-1B.
Hiện nhà chức trách Triều Tiên chưa chính thức xác nhận về vụ phóng tên lửa ngày 20 tháng 2.